Kết thúc ngày thứ hai của hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên diễn ra tại khách sạn Metropole Hà Nội giữa Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Hai bên đã không đạt được một thỏa thuận chung như mong muốn.
Đây là kết quả hoàn toàn bất ngờ bởi trước đó vào sáng nay, phát biểu ngắn trước báo giới, hai nhà lãnh đạo đều rất lạc quan để đi tới một thỏa thuận chung.
Mở ra những bước phát triển mới về vấn đề phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Tuy nhiên, những mong muốn đã không thể trở thành hiện thực bởi cả hai phía đều không đi đến thống nhất.
Giờ ngày 28 tháng 2, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un bước sang ngày thứ hai của hội nghị thượng đỉnh tại khách sạn Metropole Hà Nội.
Cuộc gặp có khởi đầu suôn sẻ khi cả hai đều bày tỏ hy vọng đạt được kết quả tốt đẹp khi trò chuyện với báo giới trước phiên thảo luận.
Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump nêu rõ rằng ông sẵn.
Sàng chấp nhận một lộ trình phi hạt nhân hóa chậm.
Tốc độ với tôi không quan trọng, điều quan trọng là chúng ta làm điều đúng đắn.
Tôi bảo đảm sẽ nỗ lực hết mình để đem lại kết quả tốt cho hội nghị.
Tôi cho rằng đây là thời điểm thích hợp để đến Hà Nội, ngồi cùng nhau và có cuộc đối thoại tuyệt vời này.
Hai nhà lãnh đạo họp kín trong 15 phút và đi dạo cùng nhau trong khuôn viên khách sạn.
Trong phiên họp mở rộng, tháp tùng ông Donald Trump là quyền chánh văn phòng Nhà Trắng Mick.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo và Cố vấn an ninh Nhà Trắng John Bolton.
Ngoại trưởng Triều Tiên Ri Yong Ho và Phó Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên Kim Yong Chol ngồi cạnh ông Kim.
Tuy nhiên, sự suôn sẻ vào buổi làm việc ban sáng không kéo dài đến chiều.
Theo kế hoạch, hai nhà lãnh đạo sẽ cùng nhau ăn trưa và sau đó sẽ ký thỏa thuận chung vào khoảng 14 giờ.
Nhưng thư ký báo chí Nhà Trắng Sarah Sanders đột ngột thông báo rằng.
Các cuộc thảo luận giữa Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un vượt quá thời gian và bữa trưa bị hủy.
Đúng 13 giờ 25 phút, Tổng thống Donald Trump rời khỏi nơi tổ chức hội nghị để về khách sạn.
Chủ tịch Kim Jong Un cũng rời khách sạn Metropole cùng thời điểm đó.